Nhằm góp về xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ trở thành thành phố công nghiệp của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ vừa tổ chức hội nghị đẩy mạnh cải cách hành chính, hoàn thiện cơ chế, chính sách đặc thù của thành phố để thu hút đầu tư.
9 tháng qua, kinh tế thành phố Cần Thơ tiếp tục duy trì mức tăng trưởng cao, chỉ số sản xuất công nghiệp ước tăng 11% so với cùng kỳ.
Từ đầu năm đến nay, thành phố thu hút 7 dự án với tổng vốn đầu tư là 189,4 triệu đô la Mỹ.
Các giải pháp ổn định giá cả thị trường, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp phát huy được hiệu quả.
Lĩnh vực sản xuất công nghiệp, thương mại dịch vụ, du lịch tiếp tục tăng trưởng khá và tăng cao hơn so với cùng kỳ.
Tổng vốn đầu tư toàn xã hội ước thực hiện 31.453,9 tỷ đồng, đạt 71,5% kế hoạch, tăng 9,1% so với cùng kỳ.
Trong thời gian tới, thành phố Cần Thơ tiếp tục triển khai thực hiện tốt về xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đồng thời, tháo gỡ khó khăn, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh và nâng cao hiệu quả công tác quy hoạch, quản lý xây dựng gắn với bảo vệ môi trường.